Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc thông báo là dịch COVID-19 tại nước này đã bước vào giai đoạn lây nhiễm ở mức độ thấp với số ca mắc mới giảm dần.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, kể từ ngày 21 tháng 12 năm ngoái thì các phòng khám sốt và đa khoa ở các cơ sở y tế cấp thị trấn và cộng đồng đã giảm so với xu hướng gia tăng trước đó và số lượng bệnh nhân ở mức độ thấp.
Hiện công tác phòng dịch ở các vùng nông thôn vẫn là ưu tiên hàng đầu.
Các phòng khám được yêu cầu trang bị ít nhất một xe cứu thương và đảm bảo tiếp nhận các cuộc gọi khẩn cấp 24 trên 24 giờ, theo dõi sức khỏe của người cao tuổi mắc các bệnh khác để có hướng điều trị kịp thời.
Trong bối cảnh làn sóng COVID-19 mới sắp kết thúc, giới chức y tế Trung Quốc kêu gọi nỗ lực liên tục trong công tác phòng ngừa trước khả năng có thể xảy ra làn sóng gia tăng lây nhiễm thứ hai hoặc nhiều hơn do các biến thể từ nước ngoài.